Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố một giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Và đồng phạm về hành vi nhận hối lộ, hành vi giả mạo trong công tác.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thực hiện lệnh khởi tố và khám xét nơi ở đối với bị can Vương Quốc Ninh.
Tuổi, ở xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Đối với bị can Nguyễn Thanh Trung, 38 tuổi, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602D.
Thuộc công ty cổ phần Thuận Phát ở huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố Nguyễn Thanh Trung và Phạm Minh Hiếu, 36.
Tuổi, thường trú ở thổ dân phố Tập An Nam, phường Phổ Văn, thị xã Đức Phổ.
Là phó giám đốc đăng kiểm viên trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602D về hành vi giả mạo trong công tác.
Hiện vụ việc được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc khách hàng bỗng dưng mất 58 tỷ trong tài khoản của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Công an tp Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án bắt tạm giam bà Bùi Thị Hoài Anh.
Giám đốc ngân hàng MSB chi nhánh Thanh Xuân với cáo buộc lừa đảo.
Cụ thể, Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng.
Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội cho biết, cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hà Nội bước đầu xác định.
Bà Bùi Thị Hoài Anh, giám đốc ngân hàng MSB Thanh Xuân đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 8 bị hại với số tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng. Ngày 10 tháng 10 năm 2023 là cơ quan an ninh điều tra.
Của Công an thành phố tiếp nhận tin báo của ngân hàng MSB về việc phát hiện nhân viên là Bùi Thị Hoài Anh, sinh năm 1984, là giám đốc chi nhánh ngân hàng MSB Thanh Xuân có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng với số tiền 165 tỷ đồng.